Trong những ngày tới, thời tiết chủ đạo là ngày nắng, đêm không mưa.
Thời tiết có nhiều thuận lợi cho các hoạt động thông thương hàng hóa của bà con nơi đây.
Về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất ngày tại Tây Nguyên phổ biến trong khoảng 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều trời nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, sáng sớm và đêm trời lạnh, nhiệt độ từ.